Ngày 23 tháng 9, các sở ngành địa phương và hệ thống ngân hàng chính sách xã hội tỉnh Thanh Hóa đã tham dự hội nghị trực tuyến toàn quốc về vai trò hiệu quả tín dụng chính sách trong thực hiện giảm nghèo bền vững.
Trong những năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Thanh Hóa đã triển khai thực hiện 21 chương trình tín dụng tại các địa phương.
Tổng dư nợ đạt 9.156 tỷ đồng, tăng trưởng tín dụng chính sách trong 5 năm qua đạt 2.164 tỷ đồng.
Tốc độ tăng trưởng bình quân hàng năm đạt 6,9%. Tập trung nguồn vốn theo nghị quyết 30A.
Lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo và các đối tượng chính sách được vay vốn với số tiền 2.730 tỷ đồng.
Đã có 71.000 hộ đồng bào dân tộc thiểu số được thụ hưởng các chương trình tín dụng chính sách với số tiền 2.600 tỷ đồng.
Chiếm 22,6% tổng dư nợ của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Với vai trò là trụ cột căn bản trong mục tiêu giảm nghèo bền vững của đất nước.
Tính đến hiện tại, nguồn vốn tín dụng chính sách đã góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo tiếp cận đa chiều tại tỉnh Thanh Hóa xuống còn 5,59%.